Theo tin từ Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội, ngày 20 tháng 6 tới đây.
Cơ quan này sẽ mở phiên tòa hình sự phúc thẩm, xem xét đơn kháng cáo kêu oan.
Của cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Trong vụ mua chế phẩm Red Oxy 3C của Cộng hòa Liên bang Đức.
Trong đơn kháng cáo, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho rằng.
Bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên bị cáo phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ là không đúng.
Còn bị cáo Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Optic.
Và Võ Tiến Hùng, cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Kháng cáo cho rằng bản án sơ thẩm mà Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên là quá nặng.
Do đó kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Trước đó, từ ngày mười đến ngày 13 tháng 12 năm 2021.
Tòa án nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Liên quan đến vụ mua chế phẩm Red Oxy 3C của Cộng hòa Liên bang Đức.
Hội đồng xét xử sơ thẩm đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Đức Trung 8 năm tù.
Nguyễn Trường Giang 4 năm 6 tháng tù.
Và Võ Tiến Hùng 4 năm tù cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang đã thi hành quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Đặng Văn Thủy.
Trú tại huyện Vị Xuyên, là Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hà Giang.
Liên quan đến vụ án vào tháng 11 năm hai nghìn.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can.
Về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Bắc Quang.
Kết quả điều tra xác định, ngày 5 tháng 10 năm hai nghìn.
Ông Thủy là Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường đã tự ý ký giấy.
Mời triệu tập các thành viên thuộc các cơ quan như Sở Công Thương, Sở Xây dựng.
Ủy ban nhân dân huyện Bắc Quang và Ủy ban nhân dân xã Đồng Tâm.
Tiến hành kiểm tra thực địa tại mỏ Đồng Tâm.
Đến ngày 6 tháng 10 năm 2021, sau khi nhận số tiền từ Lê Khả Châu.
Phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Lâm đã bị khởi tố điều tra.
Do có liên quan trong vụ án.
Ông Thủy đã đồng ý hoãn thời gian kiểm tra thực địa mỏ.
Theo yêu cầu của đối tượng Châu.
Hiện vụ án đang tiếp tục điều tra để làm rõ hành vi sai phạm.
Của các tổ chức cá nhân có liên quan.
Dùng xăng đốt khiến một người tử vong.
Phạm Phen ở huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi khởi tố.
Do mâu thuẫn từ trước, Phạm Phen mang chai nhựa đựng xăng.
Đến nhà ông Phạm Tham ở cùng thôn.
Thấy ông Tham đang ngồi trước nhà, Phen đã đổ xăng lên người ông Tham.
Rồi dùng bật lửa đốt khiến nạn nhân bị chết cháy.
Ngay sau đó, công an huyện Tư Nghĩa và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã bắt giữ đối tượng.
Từng 6 lần vào tù về tội trộm cắp tài sản.
Nhưng Dương Văn Cường, chú tại huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Vẫn ngựa quay đường cũ, tiếp tục thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tòa nhân dân huyện Phú Tân đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt Giang, tuyên phạt Cường 3 năm tù.
Theo cáo trạng, đêm 1 tháng 2.
Thấy trong sân nhà người dân đang dựng một xe mô tô có gắn chìa khóa.
Quan sát không thấy người, Cường đã ra tay trộm cắp.
Rồi điều khiển đến thành phố Long Xuyên để tìm chỗ bán.
Nhưng không được nên đến thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây, Cường đã bán chiếc điện thoại di động để trong cốp xe.
Rồi chạy về nhà.
Đối tượng sau đó bị người dân phát hiện trình báo cho công an.
Lực lượng công an đã mời Cường lên làm việc.
Và đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Chuyên cung cấp ma túy cho các địa điểm vui chơi giải trí.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Hai đối tượng là Nguyễn Viết Phúc và Đặng Ngọc Thương.
Cùng chú tại quận Liên Triểu vừa bị phòng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang.
Sau thời gian theo dõi giám sát, tối ngày 31 tháng 5.
Phòng cảnh sát ma túy công an thành phố phát hiện Thương.
Đang giao bán ma túy cho một đối tượng.
Nên tổ chức bắt quả tang.
Thu giữ 25 viên thuốc lắc, 10 gram ketamin.
Nhanh chóng mở rộng, công an thành phố tiếp tục bắt giữ Phúc.
Tại nơi ở, phát hiện 16 gói ketamin.
Và một số dụng cụ dùng để phân chia ma túy.
Liên quan đến vụ tài xế vi phạm tố cảnh sát giao thông Quảng Trị đánh.
Cơ quan công an đã kết luận không có bằng chứng.
Chứng minh tổ công tác đánh tài xế.
Và tài xế cũng không đưa ra được bằng chứng về việc bị đánh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã ra quyết định xử phạt tài xế 47,5 triệu đồng.
Do các lỗi vi phạm như trực tiếp điều khiển.
Ô tô tải chở hàng vượt quá chiều cao xếp hàng cho phép.
Đối với ô tô tải và không chấp hành việc kiểm tra tải trọng.
Đồng thời tước bằng lái xe 4 tháng.
Vào chiều ngày 14 tháng 5, tổ tuần tra kiểm soát thuộc trạm cảnh sát giao thông Hải Lăng.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị.
Trong lúc làm nhiệm vụ đã phát hiện xe tải do tài xế Hiếu điều khiển.
Có dấu hiệu chở hàng quá tải, vượt quá chiều cao.
Nên đã ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra hành chính.
Tuy nhiên, tài xế Hiếu đã không chấp hành hiệu lệnh, cố thủ trên cabin.
Tổ cảnh sát giao thông đã buộc niêm phong và kéo xe vào trạm.
Đến tối ngày 14 tháng 5, trạm cảnh sát giao thông Hải Lăng.
Đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với tài xế về lỗi.
Chở hàng vượt quá chiều cao theo quy định.
Và lỗi không chấp hành yêu cầu kiểm tra tải trọng của lực lượng chức năng.
Nhưng cả Hiếu và chủ xe đều không ký tên.
Sau đó, Lê Hữu Hiếu có đơn trình báo gửi lãnh đạo Bộ Công an.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Công an tỉnh Quảng Trị.
Và các cơ quan chức năng phản ánh về việc bị cán bộ trạm cảnh sát giao thông Hải Lăng.
Đánh gãy xương sườn phải nhập viện cấp cứu.
Sau khi tiếp nhận đơn, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Trị.
Đã yêu cầu cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vào cuộc điều tra làm rõ.
Công an tỉnh đã thành lập tổ công tác tiến hành các bước thanh tra kiểm tra.
Và xác minh theo đúng quy định của pháp luật.
Và kết quả không tìm thấy bằng chứng cảnh sát giao thông đánh Hiếu.
Và lái xe Hiếu cũng không đưa ra được bằng chứng nào chứng minh bị cảnh sát giao thông đánh.
Trên địa bàn tỉnh Hà Giang đã xảy ra 7 vụ đuối nước làm chết 6 người.
Đáng nói là nạn nhân đều là học sinh ở độ tuổi từ 15 đến 17.
Môi trường xung quanh rất nhiều sông suối ao hồ.
Trong khi nhận thức, kỹ năng tự bảo vệ, xử lý tình huống là hạn chế.
Là những nguyên nhân đã được chỉ ra đối với thực trạng đau lòng này.
Chính vì vậy, sự quan tâm phối hợp giữa nhà trường, gia đình và xã hội.
Trong quản lý hướng dẫn trẻ em là việc không thể chậm trễ.
Để ngăn chặn những vụ việc đáng tiếc không tiếp tục xảy ra.
Phản ánh sau đây của phóng viên thời sự tại tỉnh Hà Giang.
Sau những cơn mưa đầu hạ, các con suối, con kênh trên địa bàn xã Cao Mạ Pờ.
Thuộc huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang đầy ắp nước.
Đây cũng là điều kiện để các em học sinh ra đây vui chơi.
Sau những ngày học hành vất vả.
Tuy nhiên, đây cũng là một trong những nguy cơ tiềm ẩn.
Về đuối nước nếu các em chủ quan và không có sự giám sát của người lớn. Cái mùa mưa này thì vào cái mùa chính của bà con, đang mùa cấy với là mùa vun ngô, thành ra nhiều lúc là có lúc có nơi là một số phụ huynh cũng chưa được thường xuyên lắm, chưa được quan tâm lắm cho nên các cháu. Thì khía cạnh đó thì các ngành đoàn thể của
Nguyên nhân của các vụ trẻ em bị đuối nước do môi trường sống xung quanh.
Luôn có những yếu tố như sông, suối, hồ, ao.
Có nước nhưng không được rào chắn và có biển cảnh báo nguy hiểm.
Một phần do các em chưa nhận thức được mối nguy hiểm về đuối nước.
Chưa được dạy và học các kỹ năng tự bảo vệ an toàn trong môi trường nước.
Cũng như xử lý các tình huống khi bơi.
và khó khăn khi bơi
Không có kỹ năng cứu đuối.
Vì vậy, những buổi dạy bơi như thế này.
Do phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Hà Giang tổ chức.
Đã và đang đem lại hiệu quả tích cực.
Sau buổi tuyên truyền này thì.
Con tiếp thu được.
Các biện pháp tránh.
Bị đuối nước.
Và luyện cho mọi người biết thế nào là.
Bơi đúng cách.
Giúp mọi người không đi.
Vào những nơi.
Không phù hợp để bơi.
Và nhìn vào các trường hợp đấy.
Thì em đã phải rút kinh nghiệm.
Không nên đi tắm suối mà.
L.

Trường hy vọng rằng là qua.
Những cái bài tuyên truyền, những cái.

Nội dung giáo dục.
trong việc bảo vệ an toàn thương tức của kinh tế
Là phòng chống đuối nước.
Qua những buổi tuyên truyền.
Tập huấn đã trang bị những kiến thức.
Phòng chống đuối nước.
Cho đến toàn bộ giáo viên và học sinh.
Thì mong muốn thầy giáo những.
Thầy cô giáo.
Cùng toàn thể các em học sinh.
Sẽ tuyên truyền toàn bộ những kiến thức.
Được trang bị đến.
Toàn bộ người dân.
Để làm giảm cái tình trạng đuối nước.
Phòng chống tai nạn đuối nước ở trẻ em.
Là trách nhiệm của gia đình và toàn xã hội.
Đặc biệt, các bậc phụ huynh cần nâng.
Cao ý thức quản lý con em mình.
Không để các em tự do tắm sông, tắm suối.